Ubnd tp Đà Nẵng vừa quyết định trích 27 tỷ đồng từ ngân sách để hỗ trợ cho các đối tượng chính sách, hộ nghèo trong dịp Tết Đinh Dậu 2013.
Theo đó, thành phố dành trên 11 tỷ đồng hỗ trợ lương thực cho 20.139 hộ nghèo còn sức lao động.
Theo chuẩn của thành phố giai đoạn 2016-2020, mỗi hộ 15 kg gạo.
Trên 38 người thuộc 5.080 hộ với tổng kinh phí 15,7 tỷ đồng.
Cấp cho đối tượng đang hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng tại cộng đồng, trẻ em mồ côi với mỗi suất 300.000.
Đồng, 4.300 người hành nghề xe thồ, xích lô do quận huyện quản lý với mỗi suất 250.000 đồng.
Và 600.000 đồng một hộ cho 1.950 hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn còn sức lao động.
Mức 1 triệu đồng một hộ nghèo không có sức lao động được thành phố Đà Nẵng hỗ trợ trong dịp Tết Đinh Dậu.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố còn vận động các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp tham gia ủng hộ 23 hộ nghèo.
Mỗi hộ một suất quà trị giá từ 300 đến 500 ngàn đồng.